Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với huyện Bố Trạch tổ chức khánh thành và bàn giao 37 ngôi nhà cho bà con.
Nhằm giúp đồng bào nghèo hai xã biên giới Tân Trạch và Thượng Trạch có nhà mới vui đón Tết.
Giữa cái rét cắt da cắt thịt nơi miền biên giới, những ngôi nhà mới đã mang lại ấm áp cho bà con nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Tân Trạch và Thượng Trạch là hai xã biên giới huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đời sống người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Trong cơn bão số 10 năm 2017, hai xã đều bị thiệt hại nặng.
Để giúp bà con có nơi ở ổn định, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình phối hợp với các ban ngành.
Đã hỗ trợ xây dựng mới nhà ở cho các hộ gia đình khó khăn bị thiệt hại do bão. Trước đây thì lũ lụt thì em đã mất nhà hư hại rất lớn, không có nhà ở. Nhờ Đảng và Nhà nước quan tâm, em rất mừng và rất phấn khởi vì bởi.
Đã có nhà mới, em rất là vui mừng, không có gì hơn nữa, em rất là cảm ơn. Đợt này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình phối hợp với huyện Bố Trạch tổ chức khánh thành và bàn giao 37 ngôi nhà.
Tổng kinh phí cho toàn bộ chương trình gần 3,2 tỷ đồng.
Bằng cái sự nỗ lực cố gắng của các cấp của mặt trận, rồi là lãnh đạo huyện, đặc biệt là các nhà thầu.
Cho nên là đã hoàn thành 37 căn nhà đến hôm nay là đảm bảo là chất lượng, rồi thẩm mỹ và nó phù hợp với cái văn hóa của địa phương.
Nên được bà con nhân dân rất là đón nhận.
Nhân dịp là đầu năm 2019 và đặc biệt là chuẩn bị đón cái Tết cổ truyền của dân tộc Kỷ Hợi.
Thì trong một thời điểm như thế này thì rất càng có ý nghĩa nhiều hơn để bà con có một căn nhà để chuẩn bị đón Tết cổ truyền một cách đầm ấm.
Những căn nhà mới, khang trang được bàn giao cho bà con vùng biên trong những ngày giá rét là một việc làm hết sức ý nghĩa.
Nó không chỉ giúp các hộ gia đình có nơi sinh hoạt ấm áp mà còn giúp họ có được nơi ở ổn định để đón một cái Tết Nguyên đán 2019 sắp tới được no ấm sum vầy.